hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tin trên kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống. Vừa rồi là một số nội dung.
Chính sẽ có trong bản tin Covid ngày hôm nay. Còn bây giờ mời quý vị và các bạn cùng đến với nội dung chi tiết ngay sau đây. Bản tin Bộ Y
Tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 26 tháng 11 năm 2021. 1. Tình hình dịch COVID-19. Thông tin các ca nhiễm mới. Tính từ 16 giờ ngày 25 tháng 11.
Đến mười sáu h ngày 26 tháng mười một, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận 13.109 ca nhiễm mới, trong đó.
năm ca nhập cảnh và mười ba chín mươi bốn ca ghi nhận trong nước.
Tăng 665 ca so với ngày trước đó tại 60 tỉnh thành phố.
Có 7 288 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Thành phố Hồ Chí Minh.
Một tám trăm linh chín, Cần Thơ 897, Bình Dương 707, Hà Nội.
Trong đó có ba tỉnh thấp nhất là Điện Biên 4, Lào Cai 2, Yên Bái 1.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Lâm Đồng giảm 123, Gia Lai giảm 107, Bình Phước giảm 71.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Thành phố Hồ Chí Minh tăng 227, Cần Thơ tăng một trăm linh.
Năm mươi sáu, An Giang tăng một.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua.
162 ca trên một ngày.
Tình hình dịch covid mười chín tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1 181 337 ca nhiễm.
Đứng thứ 37 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 150 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người.
Có 11 988 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là một 176 148.
Trong đó có 952 439 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có ba tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong mười bốn ngày qua.
Yên Bái, Bắc Cạn, Lai Châu.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
tp hcm bốn trăm sáu mươi bốn một trăm tám mươi ca nhiễm trên một ngày qua

tp hcm ba mươi bảy tám trăm hai mươi chín ca nhiễm trên một ngày qua

tp hcm hai mươi bốn ba trăm sáu mươi hai ca nhiễm trên một ngày qua
Tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố.
Báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý covid mười chín.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày mười hai ba trăm linh tám.
Tổng số ca được điều trị khỏi 955.200.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị.

Năm bốn trăm năm mươi sáu ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ ba sáu trăm linh
mươi bốn ca, thở oxy dòng cao hfnc.
148 ca, thở máy không xâm lấn.
bốn mươi năm ca, thở máy xâm lấn 529 ca.
Ecmo mười ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 phút ngày 25 tháng mười một.
Đến mười bảy h 30 phút ngày 26 tháng mười một.
Ghi nhận 137 ca tử vong.
Tại tp hcm 60.
Trong đó có 9 ca từ các tỉnh chuyển đến.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận.
Trong 7 ngày qua.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam.
Tính đến nay là 24.544
Chiếm tỷ lệ hai một.
So với tổng số ca nhiễm.
Cao hơn trung bình của thế giới là.

Tổng số ca tử vong xếp thứ ba.
Trên 234 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân.
Xếp thứ 130.
mươi bốn trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 10 trên 49.
Xếp thứ năm ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân.
Xếp thứ 28 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á.
Xếp thứ 6 ASEAN.
Trung tâm báo chí Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Hiện nay trên không gian mạng.
Đang lan truyền thông tin có nội dung khẩn.
Từ Văn phòng Chính phủ về tình hình.
Phòng chống dịch bệnh và một số giải pháp.
Được áp dụng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
trước thông tin này chiều ngày hai mươi sáu tháng mười một
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định đây là một thông tin bịa đặt.
Cụ thể, các trang mạng xã hội.
Lan truyền nội dung, thông tin khẩn.
Từ văn phòng Chính phủ, vừa họp xong.
Với Bộ Quốc phòng Mai ra thông báo.
Thành phố Hồ Chí Minh vào tình trạng khẩn, siêu thị sẽ đóng cửa hết.
Siêu thị chuỗi lớn sẽ ký hợp đồng.
Với quân đội để cung ứng lương thực cho dân.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Tình hình dịch bệnh của tp hcm.
Vẫn tiếp tục được kiểm soát.
Mức bao phủ vaccine tăng lên từng ngày.
Tính đến ngày 24 tháng 11.
Là 7 890 985 mũi một.
và sáu bốn trăm mười năm chín trăm năm mươi bốn mũi hai
Vaccine phòng covid mười chín được tiêm.
Cho người dân thành phố.
Tuy những ngày qua con số người mắc covid mười chín.
Có tăng, nhưng chủ yếu f.
Không triệu chứng, triệu chứng nhẹ.
Các ca chuyển nặng tập trung ở người chưa tiêm đủ.
Liều vaccine hoặc có người có bệnh nền.
Vì vậy, thành phố vẫn tiếp tục tăng cường.
Nâng mức bao phủ vaccine.
Và điều chỉnh các biện pháp chăm sóc f.
Phù hợp tình hình mới.
Hiện nay, theo tinh thần nghị quyết số 120.
ngày 11 tháng 10 năm 2021 của chính phủ.
Thành phố Hồ Chí Minh đang chuyển sang trạng thái.
Thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Các hoạt động xã hội, sản xuất kinh doanh.
Đang từng bước được hồi phục.
Tinh thần cuộc sống người dân vui tươi hơn.
Lạc quan hơn.
Vì vậy, các thông tin lan truyền trên hoàn toàn là bịa đặt.
ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín
Tp hcm cũng đề nghị.
Khuyến cáo người dân tuyệt đối không chủ quan.
Lơ là trong phòng chống dịch bệnh.
Bởi diễn biến dịch vẫn rất khó lường.
Đồng thời nghiêm chỉnh chấp hành các chỉ đạo.
Chủ trương, giải pháp của thành phố.
Đặc biệt nắm bắt các thông tin từ nguồn chính thống.
Không chia sẻ lan truyền các thông tin bịa đặt.
Gây hoang mang dư luận.
Và ảnh hưởng đến kết quả phòng chống dịch của thành phố.
Trước tình hình số ca mắc COVID-19 mới tăng nhanh trở lại.
Bạc Liêu quy định người dân đã tiêm vaccine mới được đi chợ.
Bến Tre dừng hoạt động các quán bar, quán karaoke.
Trong những ngày qua, theo công bố của Bộ Y tế.
Số ca mắc COVID-19 mới của cả nước liên tục tăng.
Cụ thể, tối ngày 25 tháng 11.
Bộ Y tế thông báo thêm 12.450 ca mắc covid mười chín mới.
Tại 59 tỉnh thành.
Trong khi đó, ngày 24 tháng 11.
Cả nước có 11.811 ca mắc covid mười chín mới.
Ngày 23 tháng 11 có 11 321 ca.
Con số của những ngày trước lần lượt là 10.

Các tỉnh thành phố phía Nam vẫn là điểm nóng COVID-19.
Trước xu hướng này, nhiều tỉnh thành như.
Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Đà Nẵng, Cần Thơ.
Nghệ An, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ninh, Vĩnh Phúc.
Kích hoạt các phương án ứng phó.
Đảm bảo thích ứng an toàn linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Tp hcm HCDC.
Số ca mắc mới mỗi ngày tại thành phố.
Luôn trên 1.000 người và xu hướng tăng cao.
Cụ thể ngày 21 tháng 11.
Thành phố có 1.265 ca mắc mới.
ngày hai mươi hai tháng mười một
Tăng lên 1.547 ca.
ngày hai mươi ba tháng mười một
Có giảm nhưng vẫn cao là 1.204 ca.
Và ngày 24 tháng 11.
Con số này tăng lên tới 1.600.
Theo bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai.
Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm.
Vẫn đang ở đợt dịch thứ tư.
Mục tiêu chung lúc này là duy trì bảo vệ.
Được thành quả chống dịch thời gian qua.
Kéo giảm số ca nặng, ca tử vong.
Và củng cố lại hệ thống y tế.
Để ứng phó với tình trạng số ca f tăng cao.
Thành phố xây dựng 7 kịch bản.
Chữa trị, chăm sóc cho từng f.
Trong thời gian sắp tới.
Hiện tại tp hcm có trên 9.100 bác sĩ.
Và hơn 19 điều dưỡng.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Duy trì được số lượng giường oxy.
Giường ICU hồi sức tích cực.
Khả năng đáp ứng điều trị khoảng một trăm hai.

Bà Mai nói.
Khi tình hình dịch căng thẳng trở lại.
Thành phố lập gần 550 trạm y tế lưu động.
Với sự hỗ trợ của lực lượng quân y.
Phối hợp với 312 trạm y tế phường xã.
Giúp chăm sóc f tại nhà.
Cũng như cấp phát túi thuốc A, B, C.
Giúp người dân an tâm hơn trong điều trị.
Để chăm sóc điều trị f tăng lên.
Sở Y tế cho mở lại khu cách ly.
Và thành lập bệnh viện giả chiến cấp quận.
Huyện xem như đây là cơ sở điều trị tầng hai.
Ngày 24 tháng 11.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Lập 19 đoàn kiểm tra công tác.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
và phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Trên địa bàn thực hiện kiểm tra.
Từ ngày 25 tháng 11 đến ngày 30 tháng 11.
Sở Y tế gửi Ủy ban nhân dân.
Tp hcm tờ trình.
về việc phê duyệt chiến lược y tế.
Trong giai đoạn thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố.
Dự thảo gồm 6 chiến lược lớn.
Để kiểm soát dịch covid mười chín.
Thưa quý vị, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Cho biết trong thời gian qua, địa phương.
Còn nhiều hạn chế như cách ly tập trung.
Tất cả F0 gây quá tải.
Chưa đảm bảo nhập liệu và giãn cách khi tiêm vaccine.
Bộ Y tế vừa tổ chức hội nghị trực tuyến.
Sơ kết công tác điều trị covid mười chín.
Hội nghị được tổ chức nhằm đánh giá.
Rút kinh nghiệm công tác chẩn đoán.
Điều trị người bệnh covid mười chín.
Và triển khai các giải pháp mới.
Tại hội nghị, Sở Y tế Tp hcm.
Cho biết, từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 23 tháng 11.
Toàn thành phố đã có 459.723 ca covid mười chín.
Được Bộ Y tế công bố.
Địa phương này cũng đã trải qua.
Bốn đợt giãn cách xã hội.
Về tình hình tiếp nhận điều trị.
Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai.
Mô hình tháp ba tầng.
Trước ngày 27 tháng 4, địa phương này.
Chỉ có 5 bệnh viện điều trị f.
Gồm có 970 giường, 42 giường ICU.
Trong ngày 27 tháng 4.
Số cơ sở điều trị được nâng lên là 95 bệnh viện.
Chuyển đổi công năng 54 bệnh viện.
Thành lập thêm 36 bệnh viện giả chiến.
và trở thành một bệnh viện
và hai trăm linh một cơ sở cách ly f
Tại thời điểm cao nhất.
của đợt dịch thứ bốn
Thành phố có 104 giường ở cả ba tầng.
Trong đó có 4.600 giường ICU.
Và 8.128 bác sĩ.

một năm trăm linh kỹ thuật viên
Và hộ lý tham gia chăm sóc f.
Từ ngày 28 tháng 7.
Thành phố đã thí điểm cách ly f.
Ngày 9 tháng 8 bắt đầu cấp gói thuốc AB.
Cho f cách ly tại nhà.
Đến ngày 26 tháng 8.
Địa phương tiếp tục cấp gói thuốc C.
Chương trình có kiểm soát của Bộ Y tế.
Bên cạnh đó, thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng thành lập 327 tổ phản ứng nhanh.
Năm trạm cấp cứu vệ tinh 115 giả chiến.
Và 525 trạm y tế lưu động.
Do lực lượng quân y hỗ trợ.
Tính đến ngày 24 tháng 11.
Có 260.603 f cách ly tại nhà.
Đã khỏi bệnh.
Góp phần giảm tải cho hệ thống thu dung điều trị.
mức chi phí điều trị covid mười chín
Trung bình phụ thuộc vào tình trạng của bệnh nhân.
Trong đó với F0 phải lọc máu.
Hay sử dụng ECMO, chi phí điều trị rất lớn.
Sáng ngày 25 tháng 11.
Bộ Y tế tổ chức hội nghị trực tuyến.
Sơ kết công tác điều trị covid mười chín.
Nhằm đánh giá rút kinh nghiệm công tác chẩn đoán.
Điều trị người bệnh covid mười chín.
Và triển khai các giải pháp mới trong tình hình mới.
Hội nghị được chủ trì bởi Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn.
Báo cáo tại hội nghị.
Ông Lương Ngọc Khuê.
Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Đưa ra thông tin về chi phí điều trị covid mười chín.
Trung bình tại hai bệnh viện.
Là Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh.
Theo đó, chi phí điều trị trung bình.
Của tất cả bệnh nhân covid mười chín.
Tại cơ sở ở Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Là 20.884.164 đồng.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh.
Là 18.980.525 đồng.
Chi phí điều trị trung bình.
của tất cả các bệnh nhân covid mười chín
Trong phòng hồi sức tích cực ICU.
Là 32.905.595 đồng.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Và 50.334.121 đồng.
Đối với Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh.
Tại xã Mai Trung, huyện Hiệp Hòa.
Của tỉnh Bắc Giang.
Mới đây đã xuất hiện chùm 4 ca nhiễm.
Đáng lo ngại khi những người này.
Từng tham gia buổi tiệc sinh nhật đông người.
Rồi đi hát karaoke tại Sóc Sơn, Hà Nội.
Theo báo giới, F đầu tiên.
Được phát hiện là NVR.
Sinh năm 1998.
Công nhân tại một doanh nghiệp.
Tại khu công nghiệp Vân Trung, huyện Việt Yên, Bắc Giang.
Dương tính hôm ngày 24 tháng 11.
Ngày 25 tháng 11.
Có 3 F được xác định liên quan bệnh nhân trờ.
Cơ quan chức năng truy vết được.
Liên quan ca bệnh này.
Ghi nhận của báo Bắc Giang cho hay.
Điều đáng lo ngại là bốn trường hợp f này.
Cùng dự bữa tiệc sinh nhật đông người.
Rồi đi hát tại quán karaoke Hào Quang, Sóc Sơn, Hà Nội.
Vào ngày 21 tháng 11.
Nhưng không khai báo.
Giới chức huyện Sóc Sơn ngày 25 tháng 11.
Cũng đã xác định quán Hào Quang.
Phát sinh 5 ca dương tính là nhân viên.
Ông Hoàng công bộ.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Hiệp Hòa.
Cho nguồn trên biết.
Cùng với việc khử khuẩn nơi ở của các ca dương tính.
Nhà chức trách truy vết, lấy mẫu xét nghiệm.
Cho tất cả những người có liên quan trên địa bàn.
Công an tỉnh đã chỉ đạo công an huyện.
Lập hồ sơ với 4 F trên.
Nếu để lây lan dịch covid mười chín.
Thì sẽ xử lý hình sự.
Hoặc xử phạt hành chính vì khai báo gian dối.
Hiện tại một phần thôn Trung Hòa, xã Mai Trung.
đã được tạm phong tỏa liên quan chùm ca nhiễm này.
Lịch trình của các ca dương tính.
Được thông báo để người dân biết tự giác khai báo.
Cao Bằng, Bắc Giang, Phú Thọ.
Cách ly F0 triệu chứng nhẹ tại nhà.
Cử nhân viên y tế theo dõi.
Và nếu như người bệnh chuyển nặng.
Thì sẽ chuyển đến cơ sở điều trị dã chiến.
Cao Bằng, tỉnh cuối cùng ghi nhận.
Ca nhiễm covid mười chín đợt này.
Đã phát hiện 106 ca nhiễm.
Tính tới 26 tháng 11.
Khoảng 20 f đang được cách ly.
Điều trị tại nhà ở các xã Lý Bôn, Vĩnh Quang.
Và Nam Cao thuộc huyện Bảo Lâm.
Ông Mã Gia Hảnh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân.
Huyện Bảo Lâm cho biết.
Những f này đều còn trẻ, sức khỏe tốt.
Không có trường hợp nào trở nặng.
Để quản lý F tại nhà, huyện Bảo Lâm.
Giao các xã thành lập tổ theo dõi.
Sáng và chiều, các cán bộ y tế xã.
Sẽ chủ động liên lạc bằng điện thoại.
Cho các f nắm tình hình.
Người bệnh cũng sẽ thông tin lại với nhân viên y tế.
Nếu thấy có biểu hiện nặng, ông Hạnh nói.
Huyện Bảo Lâm hiện có hai khu cách ly.
Tập trung tại xã Nam Quang.
Và trung tâm chính trị của huyện.
Với sức chứa gần 100 người.
Hiện tại cách ly 43 người.
Trong khi đó, cơ sở điều trị covid mười chín.
Tại xóm Bản Bó, xã Thái Học.
Bố trí 44 giường bệnh.
Đang điều trị 5 ca dương tính.
Theo ông Lê Hải Hòa, Phó Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cao Bằng.
Chủ trương của tỉnh là không đưa quá nhiều người.
Vào khu cách ly tập trung.
Quá trình cách ly F tại nhà, tỉnh nhận thấy.
Chỉ cần giám sát tốt, cung cấp đầy đủ.
Vitamin và thuốc.
Từ giữa tháng 10 đến nay, Phú Thọ ghi nhận.
Hơn 1.600 ca nhiễm covid mười chín.
Khoảng 70% F triệu chứng nhẹ.
Và F1 của tỉnh được điều trị cách ly tại nhà.
Từ việc nhiều cháu học sinh.
Nhiễm covid mười chín vào khu cách ly.
Đi lại khó quản lý, khiến chúng tôi quyết định.
Phải thực hiện biện pháp trên.
Ông Phạm Văn Tính, trưởng phòng nghiệp vụ y tế.
Sở Y tế Phú Thọ cho biết.
Quyết định trên được áp dụng.
Từ những ngày đầu phát sinh ca nhiễm.
Tại xã Chu Hóa, thành phố Việt Trì.
Khi các khu cách ly vẫn còn nhiều chỗ trống.
Các xã cử đội kiểm tra điều kiện cách ly.
Như nhà riêng, phòng riêng.
Việc cách ly tại nhà phải được chính sự đồng ý.
Của f f1.
Sau đó các trạm y tế lưu động sẽ đặt bình oxy.
Tại các gia đình để dùng khi cần thiết.
Lập nhóm trên mạng xã hội cho f f một.
Và nhân viên y tế để cập nhật.
Tình hình sức khỏe, giải đáp thắc mắc.
Tại Nghệ An, ngày 24 tháng 11.
Tỉnh thí điểm lập trạm y tế lưu động.
Tại khuôn viên trường mầm non xã Nghĩa Đồng.
Huyện Tân Kỳ, nơi đang bùng phát.
Nhiều ca bệnh. Dự kiến ngành y tế.
Tiếp tục mở thêm các trạm y tế lưu động.
Khác trên địa bàn. Chức năng của trạm này.
Là thu dung, điều trị tối đa gần
F có triệu chứng nhẹ hoặc không.
Có triệu chứng. Các ca bệnh điều trị.
Tại đây nếu chuyển nặng sẽ được chuyển tới.
Bệnh viện giã chiến tuyến tỉnh sau 3 ngày.
Trạm lưu động đã tiếp nhận hơn 70 bệnh nhân.
Từ ngày 3 tháng 11, tỉnh cho cách ly.
F1 tại nhà với người từ 60 tuổi.
Trở lên, người có bệnh nền.
Dưới 18 tuổi và phụ nữ mang thai.
Nghệ An dự kiến sẽ cách ly toàn bộ.
F1 tại nhà thời gian tới.
CDC Nghệ An cho biết.
Từ 6 giờ ngày 25 tháng 11.
Đến sáng nay ngày 26 tháng 11.
Toàn tỉnh ghi nhận 101 ca nhiễm.
Trong đó có 12 ca cộng đồng.
Một số ca mắc 19 mới xuất hiện.
Ở miền đông Trung Quốc đã khiến thành phố Thượng Hải.
Hạn chế các hoạt động du lịch.
Và một số thành phố lân cận cũng đã ngừng.
Dịch vụ giao thông công cộng trong bối cảnh.
Trung Quốc kiên quyết theo đuổi chính sách.
Không khoan nhượng với COVID-19.
Dữ liệu chính thức từ Ủy ban Y tế.
Quốc gia NHC hôm ngày 26 tháng 11.
Cho thấy thành phố Thượng Hải.
Ghi nhận ba trường hợp nhiễm covid mười chín.
Có các triệu chứng hôm 25 tháng 11.
Lần gần nhất thành phố Thượng Hải.
Ghi nhận ca nhiễm có triệu chứng là vào tháng 8.
Hồi đầu tháng này.
Các quan chức y tế Trung Quốc đã nói rằng.
Mục tiêu của nước này không phải là theo đuổi.
Chiến lược không ca mắc covid mười chín.
Mà là bảo đảm rằng các ổ dịch địa phương.
Có thể được phát hiện và ngăn chặn càng sớm càng tốt.
Chính quyền Thượng Hải đã yêu cầu.
Các công ty du lịch tạm dừng.
Các chuyến đi giữa thành phố này và các khu.
Tỉnh khác, trung tâm tài chính của 24,9 triệu dân.
Đã phong tỏa một số khu dân cư.
Bị cho là có nguy cơ lây nhiễm cao.
Và hai bệnh viện địa phương đã tạm dừng.
Một số dịch vụ trực tiếp.
Nhằm tuân thủ các quy định kiểm soát dịch covid mười chín.
Chính quyền thành phố cũng yêu cầu.
Tất cả các trường học tạm dừng các lớp học trực tuyến.
Đồng thời yêu cầu các trường đại học.
Thắt chặt quản lý đối với sinh viên.
Dữ liệu của NHC cho thấy.
Thành phố Hàng Châu ở tỉnh Chiết Giang.
Cũng phát hiện hai ca nhiễm không triệu chứng.
Tại địa phương vào hôm ngày 25 tháng 11.
tính đến ngày hai mươi năm tháng mười một
Trung Quốc ghi nhận 98.583 ca mắc.
Có triệu chứng.
Trong khi tổng ca tử vong do covid mười chín.
trên cả nước là bốn sáu trăm ba mươi sáu
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin Covid phát sóng hàng ngày.
Trên kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.